Thưa quý vị, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Chi Anh, trú tại huyện Diễn Châu.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, thu lợi bất chính số tiền hơn 400 triệu đồng.
Lợi dụng sự khó khăn về kinh tế của một số người dân trên địa bàn, đối tượng Nguyễn Thị Chi Anh đã cho họ vay tiền với lãi suất cao.
Trong đó có người vay với lãi suất từ 2.000 đồng đến 3.000 đồng một triệu đồng một ngày.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu đã chứng minh từ tháng 11 năm 2022 đến thời điểm bị bắt.
Đối tượng Nguyễn Thị Chi Anh đã cho một người dân trú tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu vay tổng số tiền 900 triệu đồng.
Với lãi suất là 3 đồng một triệu đồng một ngày, tương đương 109,5% một năm, thu lợi bất chính số tiền 402 triệu đồng.
Cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra toàn bộ hoạt động kinh doanh vận tải.
của công an huyện diễn châu

Cụ thể, kiểm tra việc chấp hành các quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải.
Trong đó tập trung kiểm tra quy trình bảo đảm an toàn giao thông trong hoạt động kinh doanh vận tải bằng ô tô của đơn vị.
Và xử lý vi phạm theo quy định, báo cáo kết quả kiểm tra xử lý về Cục Đường bộ Việt Nam trước ngày 15 tháng 10 năm 2023.
Cũng liên quan đến vụ tai nạn này, làm việc với cơ quan công an, tài xế ô tô khách giường nằm của nhà xe Thành Bưởi là Hoàng Văn Tính khai.
Thời điểm lái xe gây tai nạn, Tính đang bị công an tỉnh Lâm Đồng tước bằng lái 3 tháng về hành vi điều khiển ô tô khách chạy quá tốc độ.
Tuy nhiên tài xế này vẫn lái xe và gây ra vụ tai nạn trên.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ một đối tượng trong đường dây lừa đảo qua mạng hơn 200 tỷ đồng.
Đối tượng là Vũ Duy Sơn, trú tại phường Văn Quán, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Theo điều tra ban đầu, ngày 19 tháng 2, một nạn nhân trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đến cơ quan công an trình báo.
Về việc bị một nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người này đã đăng nhập vào một đường link đối tượng gửi, sau đó bị lừa đảo chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng.
Sau một thời gian tích cực điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã làm rõ.
Sơn là một thành viên của đường dây lừa đảo trên nên tiến hành bắt giữ.
Bước đầu Sơn khai nhận khoảng giữa tháng 10 năm 2022, thông qua mạng xã hội, Sơn quen biết Hùng và Minh không rõ nhân thân lai lịch.
Đang sinh sống ở thành phố Dubai thuộc đất nước các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Minh sẽ thực hiện hành vi lừa đảo để nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản của Sơn.
Để thực hiện hành vi, Minh giao cho Sơn 6 chiếc điện thoại di động và 31 tài khoản ngân hàng.
Hàng ngày, thông qua ứng dụng hẹn hò và kỹ nữ, các đối tượng trong nhóm Minh sẽ rụ rỗ.
Người chơi tham gia. Sau khi các đối tượng trong nhóm của Minh dụ dỗ được người chơi đóng tiền.
Thì sẽ thông báo cho Sơn cung cấp số tài khoản để người chơi nạp tiền vào.
Số tiền trên, Sơn có trách nhiệm chuyển hết cho Minh, sau đó hưởng hoa hồng. Theo em biết thì qua một vài lần nói chuyện thì Hùng và Minh thì đang ở Dubai ạ. Em, Hùng và Minh thì chưa gặp.
Trực tiếp lần nào. Hùng và Minh chỉ đạo trực tiếp và em qua ứng dụng Telegram. Khi vào trong một cái nhóm Telegram, khi mà có người trong nhóm để nhắn tin là cho xin số tài khoản thì em sẽ cung cấp những tài khoản mà Minh đã đưa cho em, đưa cho người ta.
Khi mà nhận được tiền thì em sẽ thông báo với người ta là đã nhận được, còn chưa nhận được thì em thông báo là chưa nhận được.
Sau khi nhận được tiền thì em chuyển theo yêu cầu của Minh.
Đến hiện tại bây giờ thì em cũng không nhớ rõ được là bao nhiêu người chuyển, cũng là một số tiền khá lớn đấy.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 12 năm 2022 đến nay, Sơn đã giúp cho nhóm của Minh lừa tiền của hơn 300.
Người chiếm đoạt trên 200 tỷ đồng.
Riêng Sơn đã thu lợi được khoảng 300 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tình trạng nhiều người tham gia vào các ứng dụng sàn đầu tư tài chính, đầu tư chứng khoán không chính thống trên không gian mạng.
Sau đó không rút được tiền, đã đầu tư rồi bị lừa đảo chiếm đoạt những khoản tiền là rất lớn, không còn là câu chuyện hiếm gặp.
Nhất là trong thời điểm người dân ngày càng quan tâm đến chứng khoán, các ứng dụng đầu tư chứng khoán giả mạo có thêm các chiêu trò mới.
Là tạo dựng các sàn đầu tư ngoại hối.
Với phần thưởng lợi nhuận khủng để dụ dỗ người chơi. Kênh đầu tư sàn Rosistyle do các đối tượng cầm đầu người nước ngoài điều hành là một ví dụ điển hình.
Bằng nhiều thủ đoạn, các đối tượng đã dẫn dụ, lôi kéo và đưa ra các chương trình khuyến mại khi tham gia sàn Rosie Style.
Với những phần thưởng lợi nhuận hấp dẫn nhằm đánh vào lòng tham của người tham gia.
Đầu tiên là kết bạn với khách hàng trước, rồi sau khách hàng đồng ý kết bạn thì sẽ gửi quảng cáo cho khách hàng.
Về cái sự kiện của công ty.
Sau khi gửi quảng cáo xong, khách hàng nào muốn đăng ký thì mình sẽ hướng dẫn khách hàng đăng ký tài khoản.
Rồi tặng cho khách hàng 500 voucher.
Khoảng 3-4 ngày sau lại cho khách hàng trả lời câu hỏi thì lại tặng thêm 500 voucher nữa.
Rồi sau đó cho khách hàng trải nghiệm sự kiện miễn phí khoảng 3-4 ngày.
Rồi cho khách hàng rút lợi nhuận khoảng tầm 30-40 đô là cho khách hàng rút bình thường.
Sau đó thì các đối tượng tiếp tục tương tác, quan tâm, hỗ trợ người chơi, giới.
Thiệu chương trình trải nghiệm lần 2, khuyến khích bị hại tham gia đăng ký và gửi thiếp mời cho những người tham gia.
Khi có người tham gia, các đối tượng lại tổ chức hình thức quay số trúng thưởng.
Khi khách hàng tham gia thì bên tụi Trung Quốc sẽ ra cái quay số trúng thưởng.
Là trúng giải nhất thì sẽ được tham gia miễn phí.
Còn đa phần nó sẽ ship cho khách hàng là trúng giải 2 là được 4.000 voucher.
Nó yêu cầu khách hàng phải nạp thêm 1.000 đô nữa, là tương đương với lúc đó là 22 triệu mấy.
Thì khách hàng nạp vô thì nó sẽ cho khách hàng.
Tham gia giao dịch khoảng tầm 15 tới 20 ngày thì nó sẽ nói là cái voucher đó hết hạn.
Là yêu cầu khách hàng nếu muốn tham gia tiếp phải nạp thêm 5.000 USD nữa để tham gia chính thức vô cái đội ngũ quản lý tài chính của nó.
Thì khách hàng nạp vô thì nó vẫn cho giao dịch bình thường.
Tới sau một tuần nó sẽ thông báo giao dịch nhất quán để cho khách hàng tăng thêm số vốn của mình để được đủ để giao dịch.
Rồi khi mà khách hàng không còn khả năng nạp tiền nữa thì nó sẽ nói với khách hàng là cho khách hàng tham gia giao dịch nhất quán.
đó là một tuần
Để cho ăn lợi nhuận cao thì khách hàng tham thì sẽ tiếp tục giao dịch mà không rút tiền nữa.
Quá trình thực hiện hành vi lừa đảo, các đối tượng này còn tạo ra các khách hàng giả tham gia cùng nhóm với khách hàng thật là những bị hại.
Tương tác với bị hại, khoe được lợi nhuận cao, tỏ ra chia sẻ giúp đỡ bị hại khi có các khó khăn để tạo lòng tin, kích thích lòng tham cho bị hại.
Đa phần mọi người bị mắc cái lừa của tụi nó là vì nó đưa ra cái lợi nhuận cao.
Với cái số vốn lúc ban đầu thì không có bao nhiêu hết mà lợi nhuận 20%, rồi sau này lợi nhuận nó tăng dần dần theo lên số vốn thì khách hàng sẽ dựa vô đó rồi ngày càng nạp tiền lớn hơn.
Tới lúc khách hàng nhận ra là cái sàn này là ảo, là lừa đảo thì lúc đó là nó đã cắt liên lạc với khách hàng rồi.
Một số các phương thức thủ đoạn của loài tội phạm này như chúng tổ chức hoạt động đặt các thiết bị điện tử ở nước ngoài, thuê tuyển dụng người Việt Nam vào hoạt động.
Sử dụng thủ đoạn ẩn danh trên không gian mạng, sử dụng mạng xã hội ảo, sim rác để liên lạc với bị hại.
Chúng thu mua, thuê tài khoản ngân hàng không chính chủ, sử dụng bên thứ ba để nhận và chuyển tiền, luân chuyển dòng tiền của bị hại.
Xây dựng kịch bản để tương tác trực tiếp với người dân, gọi điện, nhắn tin dụ dỗ người dân tham gia. Ban đầu chúng cho bị hại thắng để rút tiền.
Điều này khiến người dân tuyệt đối tin tưởng và tham gia.
Qua đấu tranh vụ án này, Công an tỉnh Quảng Bình đã xác định 24 trên 44 tài khoản ngân hàng được các đối tượng sử dụng để nhận tiền của bị hại.
Qua phân tích, xác định tổng số tiền chuyển vào 24 tài khoản này là hơn 1.830 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 5.500 tài khoản có giao dịch chuyển số tiền từ 11 triệu đồng trở lên.
Các tài khoản này đều do các đối tượng người Trung Quốc quản lý và sử dụng.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định.
Mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án giết người, tuyên phạt bị cáo Trần Quang Vinh 11 năm tù.
Bị cáo Lê Cao Kỳ 14 năm 6 tháng tù, 9 bị cáo còn lại lĩnh án từ 8 năm đến 13 năm 6 tháng tù.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h 30 phút ngày 18 tháng 10 năm 2022.
Nhóm của Trần Quang Vinh cầm theo nhiều hung khí lưu thông bằng xe máy trên quốc lộ 19B.
Thuộc xã Bình Thành, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Lúc này có bốn thanh niên ở địa phương đang ngồi nhậu trong sân nhà của Văn Vũ Quốc.
Thấy nhóm của Vinh chạy xe máy ngang qua nẹt bô thì có lời nói khiêu khích.
Lúc này nhóm của Vinh đi chậm lại thì một thanh niên trong nhóm Quốc chạy ra dùng tay.
Đánh trúng vào lưng của Nguyễn Quốc Cường và ngã xe máy.
Lúc này Lê Cao Kỳ và Cường gọi cả nhóm của mình quay lại chém nhóm của Quốc.
Trong lúc đánh nhau, Trần Quang Vinh dùng dao bấm đâm một nhát trúng vào ngực phải của Vũ Văn Quốc.
Khiến nạn nhân tử vong sau đó.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa đưa ra xét xử vụ án hình sự về tội giết người.
Đối với bị cáo Nguyễn Thị Mỹ Hằng, sinh năm 1988, trú tại phường 3 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Cụ thể, Nguyễn Thị Mỹ Hằng có một tiền án về tội giết người, được hoãn thi hành án do đang nuôi con nhỏ.
Dưới 36 tháng tuổi, Hằng đang sống như vợ chồng với một người đàn ông khác.
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, Hằng dùng áo len buộc con gái sinh năm 2021 vào người của mình.
Rồi nhảy xuống Hồ Xuân Hương ở thành phố Đà Lạt.
Khi thấy con gái bị sặc nước bất tỉnh.
Hằng đã kêu cứu và được người dân hỗ trợ đưa lên bờ nên cả Hằng và con gái không bị ảnh hưởng đến tính mạng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Hằng mức án 12 năm tù giam.
Cộng với tiền án 7 năm trước đó, tổng mức án mà đối tượng phải chấp hành là 19 năm tù giam.
Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hai đối tượng Huỳnh Quốc Chiến và Huỳnh Quốc Thắng.
Cùng trú tại thị xã Hòa Thành về hành vi dùng dao đâm làm bị thương một công an phường và hai bảo vệ dân phố.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 30 tháng 9, Công an phường Long Thành Trung nhận được tin báo.
Tại quán nhậu thuộc khu phố Long Trung, phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành.
Có xảy ra vụ gây dối đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên.
Tổ công tác gồm đồng chí đại úy Nguyễn Thanh Toàn và ba đồng chí bảo vệ dân phố đến để giải quyết vụ việc.
Xác định được nhóm gây dối, tổ công tác đã mời các đối tượng về trụ sở công an phường làm việc.
Tuy nhiên, ba đối tượng Huỳnh Tấn Khải, Huỳnh Quốc Chiến và Huỳnh Quốc Thắng không đồng ý.
Và có hành vi đóng cửa rào tấn công tổ công tác khiến một cán bộ công an và hai bảo vệ dân phố bị thương.
Thu giữ tại hiện trường một cây dựa, một cây dao tự chế, một thanh sắt.
Và hiện vụ việc đang được công an thị xã Hòa Thành tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, tại Đắk Lắk, sau khi cơ quan chức năng bắt khởi tố bị can Y Greg Bia về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Thì các đối tượng hoạt động trong tổ chức phản động đội lốt tôn giáo.
Mang tên Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên trong nước đã tạm dừng hoạt động.
Nhưng từ sau vụ khủng bố ngày 11 tháng 6 tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đối tượng Phun Rô Lưu Vong Aga từ bên ngoài lại tái diễn trò tuồng cũ.
Móc nối vào trong nước và lôi kéo những người cũ tiếp tục tham gia vào tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Đây là đối tượng Y Cơi Pờ Krông, Y Chới Bun Krông, tên thường gọi là Amana.
Sinh năm 1972, ở Buôn Com Leo, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vào tháng 4 năm 2023, trong quá trình bóc gỡ tổ chức.
Phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Các lực lượng chức năng phát hiện Y Chới là một trong số đối tượng tham gia giáo diết tổ chức này.
Với vai trò là ban chấp sự, thủ quỹ hội thánh.
Sau khi được cơ quan công an vận động, tuyên truyền, giải thích, Y Chới đã nhận ra những hành vi sai trái của mình.
Hiểu được bản chất phản động của đối tượng Aga, tên cầm đầu của tổ chức phản động này.
Hiện đang lưu vong tại Mỹ, Y Chới cũng đã hứa sẽ không tham gia vào tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên nữa.
Tháng 10 năm 2020.
Krech và Inuen là lôi kéo tôi vào tham gia Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Là giao nhiệm vụ cho tôi làm ban chấp sự để lôi kéo bà con trong buôn làng để về với Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Thấy là Hội Thánh là Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên là một cái tổ chức phản động, chia rẽ các dân tộc.
Chia rẽ đoàn kết, chia rẽ tôn giáo với nhau.
Hôm nay tôi có là nhận thức là sai lầm của tôi.
Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ là không đúng theo chủ trương đường lối chính sách của Đảng.
Bản thân tôi đã hiểu rõ, từ nay trở đi tôi sẽ lên án những cái hành động xấu xa là xấu xa của Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Mặc dù đã hứa là không tái phạm, nhưng chỉ sau một thời gian ngắn.
Đến tháng 7 năm 2023.
Sau khi xảy ra vụ khủng bố tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Ư Chới Bun Krong lại bị đối tượng Aga lôi kéo vào hoạt động trong tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Từ tháng 7 năm 2023, Aga lại rủ tôi vào sinh hoạt Tin Lành Đấng Christ.
Nghĩ là công an không biết, tôi và khoảng 6 người lén lút vào do Aga mở phòng sinh hoạt Tin Lành Đấng Christ.
Đến nay là tôi sinh hoạt lại được một tháng.
Qua chuyện của Y Chới Buôn Krông, một lần nữa cho thấy đối tượng Aga và tổ chức phản động đội lốt tôn giáo mang tên Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Không từ bỏ âm mưu dụ dỗ, tuyên truyền xuyên tạc, kích động, lôi kéo những người nhẹ dạ cả tin ở các buôn làng vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tham gia vào tổ chức của chúng để chống phá nhà nước Việt Nam, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Vì vậy, đồng bào Tây Nguyên cần hết sức cảnh giác trước những âm mưu thâm độc của tổ chức này để không bị chúng lôi kéo dẫn đến hành vi vi phạm pháp luật như đối tượng Y Chới Buôn Krông.
Liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng giữa xe Thành Bưởi và xe 16 chỗ khiến 5 người chết, Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam tài xế Hoàng Văn Tính.
Trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Dạng sáng ngày 30 tháng 9, Tính lái ô tô khách lưu thông trên quốc lộ 20 hướng từ Đồng Nai đi Lâm Đồng.
Khi đến xã Phú Vinh, huyện Định Quán, Tính đã cho xe lấn trái và tông vào ô tô 16 chỗ do tài xế Nguyễn Văn Cảnh, chú tại tỉnh Bình Thuận điều khiển chở 9 hành khách.
Hậu quả tài xế Cảnh và bốn hành khách tử vong và bốn người khác bị thương.
Theo hệ thống camera giám sát hành trình, thời điểm xe khách Thành Bưởi gây tai nạn, xe này chạy với tốc độ là 69 km.
Trên giờ và quy định tối đa chỉ có 50 km trên giờ. Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt giữ Lê Đình Tuấn, 35 tuổi, tạm trú quận Gò Vấp về hành vi trộm cắp tài sản bên trong trung tâm thương mại ở quận Tân Bình.
Sáng ngày 5 tháng 9, nữ nhân viên đến làm việc tại gian hàng kinh doanh của công ty đặt tại tầng trệt của siêu thị Vincom Cộng Hòa, số 15-17 đường Cộng Hòa, phường 4, quận Tân Bình.
Thì phát hiện tủ trưng bày sản phẩm của công ty bị trộm cậy khóa, lấy đi 24 sản phẩm trang sức bằng kim loại đắt tiền.
Với tổng giá trị là 250 triệu đồng nên trình báo công an.
Đánh giá quá trình ra tay trộm cắp tài sản, công an Tân Bình nhận định đối tượng sử dụng khăn trùm đầu và kính đen nhằm che kín khuôn mặt.
Thậm chí còn dùng cả bao tay nhằm tránh để lại dấu vân tay ở hiện trường.
Qua rà soát bằng các nghiệp vụ, công an xác định Lê Đình Tuấn, 35 tuổi, quê Quảng Bình, là đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành đấu tranh truy xét.
Qua điều tra, Tuấn từng có hai tiền án hình sự về tội trộm cắp tài sản, không có nghề nghiệp ổn định, tiêu xài hoang phí.
Tại cơ quan công an, Tuấn cho biết vào đêm thực hiện vụ trộm, đối tượng trốn vào trong nhà vệ sinh của siêu thị để ẩn náu.
Đến 0 giờ cùng ngày, thấy thời cơ đã đến, y mới trở ra và bắt đầu kế hoạch.
Sau khi trộm tài sản, Tuấn không vội về nhà mà thuê xe ôm công nghệ di chuyển đến nhiều địa điểm khác nhau.
Bí mật thay đổi nhận diện để tránh sự truy xét của lực lượng chức năng.
Tổ chức khám xét nơi ở của Tuấn, cơ quan điều tra phát hiện 24 sản phẩm nữ trang được đối tượng kỹ lưỡng cất giấu trên trần nhà.
Bên cạnh đó, các dụng cụ được đối tượng sử dụng để gây án cũng được truy tìm thành công.
Qua sự việc lần này, Công an quận Tân Bình khuyến cáo các cơ sở kinh doanh mặt hàng đắt tiền tại các trung tâm thương mại.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác, không thoái thác nhiệm vụ bảo vệ tài sản cho lực lượng bảo an của tòa nhà.
Tại khu vực kinh doanh của mình cần trang bị thêm các thiết bị cảnh báo giám sát.
Bên cạnh đó, chủ cơ sở kinh doanh cần bố trí lực lượng bảo vệ phù hợp với quy mô diện tích cửa hàng.
Không để lại tài sản quý giá tiền mặt tại nơi kinh doanh, tránh xảy ra sự việc tương tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 tp Hcm vừa bắt giữ nhóm đối tượng chuyên trộm cắp xe máy và tiêu thụ tài sản gian.
Trong nhóm này, các đối tượng trộm cắp chỉ đi ăn hàng vào thời điểm trời nhá nhem tối và đang có mưa.
Liên tiếp từ ngày 9 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9, nhóm đối tượng chuyên trộm cắp đã gây ra 8 vụ trộm xe mô tô, xe máy.
Thời gian hoạt động của các đối tượng thường từ 17 đến 20 giờ.
Đặc biệt các đối tượng thường lợi dụng lúc trời mưa, người dân mất cảnh giác, không có người trông coi để ra tay.
Từ các chứng cứ thu thập được, các trinh sát đã khoanh vùng được đối tượng.
Tiếp tục điều tra, đội cảnh sát hình sự công an quận 12 đã nắm thêm được trong đường dây này có nhóm chuyên tiêu thụ hàng gian.
Qua đó mời các đối tượng gồm Nguyễn Văn Đại, 33 tuổi, ngụ tỉnh Bình Phước, Hoàng Văn Dũng, 38 tuổi, ngụ tỉnh Nam Định, Hồ Đông Kha, 29 tuổi, ngụ Long An và Lê Văn Ý, 19 tuổi, ngụ tỉnh Đồng Tháp về làm việc.
Các đối tượng khai nhận vào lúc 18 h 10 phút ngày 20 tháng 9, Hoàng Văn Dũng rủ Nguyễn Văn Đại đi trộm cắp xe và Đại đồng ý.
Dũng điều khiển xe còn Đại ngồi phía sau, phát hiện tài sản thì Đại xuống xe vào bẻ khóa.
Sau khi lấy được xe, chúng đem tới con hẻm nội bộ thuộc tổ 9 khu phố 7, phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, bán cho các đối tượng tiêu thụ.
Một số vụ khác cũng được thực hiện tương tự.
Tổng số vụ trộm xe các đối tượng thực hiện được bán cho nhóm tiêu thụ hàng gian được hơn 50 triệu đồng.
Tiền bán xe Dũng và Đại chia nhau tiêu xài.
Hiện vụ án đang được tiếp tục mở rộng điều tra với nhóm tiêu thụ xe gian.
Cũng tội phạm trộm cắp, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 cũng đã vào cuộc điều tra và bắt giữ được Vũ Văn Bằng, sinh năm 1990, quê tỉnh Thái Nguyên.
Đêm 18 tháng 9, đối tượng Bằng leo tường rào vào trường trung học cơ sở Tôn Ngọc Vân, phường Thạnh Xuân, quận 12 để trộm cắp hàng loạt CPU của 92 bộ máy tính của trường.
Sau đó đối tượng đăng bán trên mạng xã hội được 128 triệu đồng.
Trước đó năm 2012, đối tượng Bằng đã có tiền án tiền sự và bị xử 8 năm 6 tháng tù về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.